Ngày 1 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết đang điều tra các hành vi.
Giết người, cướp tài sản, che giấu tội phạm, chiếm đoạt và mua bán trái phép chất ma túy.
Trong vụ án xảy ra tại huyện Củ Chi.
Trước đó, nhận tin báo của người dân về một người đàn ông đã tử vong bên cạnh bờ kè.
Sông Rạch Dứa thuộc ấp 4B xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, nghi vấn bị giết với vết thương bên đùi phải.
Sâu đứt động mạch. Lực lượng công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khoanh vùng truy vết và lần lượt bắt trọn.
Băng nhóm có liên quan đến cái chết của người đàn ông, trong đó đối tượng Phan Tuấn Vũ và Nguyễn Ngọc Sang.
Cùng sinh năm 2003, cùng ngụ huyện Củ Chi được xác định là người trực tiếp đâm nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn thù tức cá nhân, cả nhóm sau khi nhậu say.
đã rủ nhau thủ sẵn dao đến khu vực ấp 4B xã Bình Mỹ để tìm đối tượng tên Hiếu chuyên bán ma túy.
Để cướp ma túy. Đến nơi thấy Hiếu đang bán ma túy cho hai người khác, cả nhóm giả vờ đến mua ma túy.
Rồi cướp gói ma túy của đối tượng Hiếu bỏ chạy. Hiếu và người đàn ông đang mua ma túy lao vào giành lại.
Trong lúc giằng co, Sang và Vũ rút dao đâm Hiếu và người đàn ông khiến Hiếu bị thương té ngã.
Còn người đàn ông cũng gục xuống rồi cả bọn bỏ chạy về nhà trọ.
Khi hay tin người đàn ông đã tử vong, cả nhóm lấy quần áo dính máu và gói ma túy cướp được.
Cùng với 900.000 đồng trong gói ma túy đi đốt để phi tang chứng cứ rồi chia nhau đi trốn.
Một nhóm trốn ra Bà Rịa, một nhóm trốn về Bình Phước nhưng đều bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc.